Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ việc có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke làm một người tử vong.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Hải Dương tiếp nhận tin báo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh về việc một cô gái 19 tuổi trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang được một nhóm người đưa đến cấp cứu nhưng được các bác sĩ xác định là tử vong ngoại viện.
Kết quả xác minh ban đầu, cơ quan công an cho biết khoảng 23 h 20 phút ngày 14 tháng 6, nạn nhân cùng 5 người khác hát karaoke tại quán Thanh Thảo, địa chỉ tại xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
Sau khi hát, hai khách có mặt trong phòng là Cao Văn Dũng và Phạm Văn Hùng đã lấy ra 6 viên ma túy tổng hợp để mọi người sử dụng rồi nằm nghỉ ngay tại phòng.
Đến sáng ngày 15 tháng 6, mọi người phát hiện cô gái bất tỉnh nên đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.